Bộ Y tế vừa cho biết trong tối qua, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã làm thủ tục xuất viện.
Cho bệnh nhân số 28 đi sông John Gast, 74 tuổi, quốc tịch Anh, nhập viện từ ngày 8 tháng 3.
Đến nay, bệnh nhân này đã xét nghiệm âm tính 2 lần.
Được biết ông Di Song có tiền sử U 10 năm, bay sang Việt Nam trên chuyến bay VN 00054 ngày 2 tháng 3.
Ngày 6 tháng 3, ông được cách ly theo dõi tại tỉnh Quảng Ninh.
Ngày 13 tháng 3, sau khi xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân được chuyển vào Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để theo dõi.
Ngày 27 tháng 3, bệnh nhân bị suy hô hấp nặng, phải chuyển khoa hồi sức tích cực, đặt ống nội khí quản thở máy.
Đến nay thì tình trạng sức khỏe đã ổn định, không sốt.